Phòng Cảnh sát hình sự PC45 Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị vừa triệt phá một đường dây sản xuất mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng quy mô lớn.
Các đối tượng liên quan đến chuyên án này trực tiếp chế tạo súng vũ khí quân dụng, rồi sau đó cung cấp vũ khí này cho một số đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành khác.
các đối tượng liên quan đến chuyên án này trực tiếp chế tạo súng vũ khí quân dụng quy mô lớn
các đối tượng liên quan đến chuyên án này trực tiếp chế tạo súng vũ khí quân dụng quy mô lớn